Người nghèo, cận nghèo, gia đình ông Châu Văn Vĩnh được nhà nước hỗ trợ để hôm nay có được ngôi nhà đàng hoàng, có chỗ trú ngụ ấm áp, không còn phải chạy mưa chạy bão như ngày xưa.
Lúc nhà mình xiêu vẹo rồi đó, gió mình đâu có dám ngủ ban đêm mà giông cứ dạng ngồi không.